Đến thời điểm này, toàn tỉnh Sơn La chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona.
Tuy nhiên, tỉnh Sơn La đã khẩn trương xây dựng kế hoạch ứng phó với dịch bệnh.
Các đơn vị đã thành lập khu cách ly riêng biệt, bảo đảm tính an toàn, bổ sung nhân lực có trình độ chuyên môn cao thường trực tại đơn vị khi có bệnh nhân.
Triển khai đồng bộ các giải pháp điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế, thành lập tổ công tác phản ứng nhanh, trang thiết bị phòng tránh dịch bệnh.